Trong đó có vai trò của Bộ Ngoại giao, các cơ quan đại diện ngoại giao của Việt Nam ở nước ngoài trong công tác tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương và chính.